Do chịu ảnh hưởng nặng nề từ dịch Covid-19, các hoạt động chiếu phim đã phải tạm dừng hoạt động.
Và điều này thì dẫn đến việc là nhiều bộ phim phải hoãn lịch phát hành hay là dẫn tới việc đọng vốn.
Mới đây, Hiệp hội Xúc tiến Phát triển Điện ảnh Việt Nam vừa có văn bản kiến nghị chính phủ.
Có các biện pháp hỗ trợ doanh nghiệp trong lĩnh vực phim ảnh và chịu ảnh hưởng nặng nề của dịch bệnh COVID-19.
Bên cạnh đó thì cũng cần phải nỗ lực tìm ra các giải pháp tháo gỡ.
Trong khi 70% doanh nghiệp còn lại có tiềm lực tài chính mạnh, có hỗ trợ lớn là do công ty con của các tập đoàn lớn của nước ngoài.
Thì rạp chiếu phim là một trong những cái loại hình kinh doanh đã phải đóng cửa sớm nhất và cho đến bây giờ vẫn chưa biết là bao giờ có thể mở cửa trở lại. Bên cạnh đó thì ở những cái nhà sản xuất phim ấy thì cũng chịu thiệt hại và không thể đo đếm được. Tất cả các cái đoàn làm phim đã đều phải ngừng các cái dự án của mình. Các nhà sản xuất mà đang chuẩn bị đưa phim ra rạp hoặc là giới thiệu phim hoặc là phát hành hoặc là đưa phim đến khán giả đấy.
Thì đều bị chuyển hủy và chuyển cái dự án đó đến cuối năm hoặc là vô thời hạn.
Xuất phát từ thực tế đó, Hiệp hội Xúc tiến Phát triển Điện ảnh Việt Nam kiến nghị nhà nước có các biện pháp hỗ trợ kịp thời.
Đối với các rạp chiếu phim của Việt Nam, các hãng phim tư nhân để tránh tình cảnh rơi vào phá sản.
Đóng cửa hàng loạt dẫn tới việc phát hành phim.
Sẽ chỉ có doanh nghiệp nước ngoài nắm giữ.
Bản chất của cái công nghiệp điện ảnh là công nghiệp đông người.
Chính vì vậy mà tất cả các chi phí cố định thì mọi người vẫn phải phần nào thanh toán, không thể nào không thanh toán được.
Nhưng mà doanh thu thì không có, hoạt động thì không hoạt động được.
Chính vì vậy thực sự giai đoạn này là một trong những giai đoạn vô cùng khó khăn.
Và chúng tôi rất cần sự hỗ trợ của các cơ quan nhà nước và chính phủ về thuế, về tiền điện.
Về những cái bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội và ngoài ra có những cái chính sách nào khác.
Thì chúng tôi rất là mong muốn có được những cái hỗ trợ của các cơ quan chức năng.
Yến, con hãy lắng nghe trái tim con mách bảo. Câu chuyện kêu gọi chính sách ưu đãi cho doanh nghiệp nội địa trong ngành phim không phải là lần đầu tiên được nêu lên.
Tuy nhiên, những tổn thất của điện ảnh Việt trong thời gian qua là không thể phủ nhận.
Nên chăng cần có các giải pháp hỗ trợ kịp thời đối với các rạp chiếu phim của Việt Nam.
Để ổn định văn hóa xã hội và chiến lược của đất nước về bảo vệ văn hóa. Sẽ đến một lúc con sẽ nhận ra sự thật.